Giới chức Mỹ thông báo 3 binh sĩ nước này đã thiệt mạng và 25 quân nhân khác bị thương trong một cuộc tấn công bằng máy bay không người lái nhằm vào các lực lượng Mỹ đang đồn trú tại khu vực Đông Bắc Jordani, gần biên giới với Syria. In Jordan near the
Bộ Chỉ huy Trung tâm Mỹ CENTCOM cho hay, vụ tấn công xảy ra vào sáng sớm hôm qua 28 tháng 1 theo giờ địa phương, nhằm vào tháp 22 tại Jordani, gần biên giới với Iraq, gây ra thương vong lớn.
Theo một số quan chức, hiện khoảng 34 binh sĩ vẫn đang được theo dõi chặt chẽ do có thể bị chấn thương sọ não.
Đề cập đến vụ việc, Tổng thống Mỹ Joe Biden tuyên bố nước này sẽ tiếp tục thực thi cam kết về các cuộc chiến chống khủng bố và sẽ buộc mọi đối tượng liên quan đến vụ tấn công phải chịu trách nhiệm vào thời điểm và cách thức do Washington quyết định.
Trong khi đó, phía Jordani cùng ngày tuyên bố vụ tấn công trên xảy ra tại căn cứ Al-Tanf của Mỹ ở đông nam Syria, gần biên giới với Jordani.
Cũng trong hôm qua, nhóm kháng chiến Hồi giáo.
Ở Iraq tuyên bố đã sử dụng UAV để tấn công quân đội Mỹ tại ba địa điểm ở Syria, trong đó có hai căn cứ ở gần ngã ba biên giới giữa Iraq, Syria và Jordani, song chưa rõ liệu nhóm này có ám chỉ vụ tấn công trên hay không.
Theo Lầu Năm Góc, các lực lượng Mỹ cùng đồng minh ở Syria và Iraq đã trở thành mục tiêu của hơn 150 vụ tấn công kể từ giữa tháng 10 năm ngoái.
Tuy nhiên, đây là lần đầu tiên xảy ra trường hợp binh sĩ Mỹ ở Trung Đông thiệt mạng từ khi bùng nổ cuộc chiến giữa Israel và Hamas ở dải Gaza.